Liên quan đến một số cán bộ công tác tại ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có dấu hiệu phạm tội.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt bị can để điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện các vụ việc có dấu hiệu tội phạm nhận hối lộ, môi giới hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4305D, 4301S và 4302S.
Một số cá nhân làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ để cấp cải tạo xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.